các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đối tượng là Nguyễn Thị Ngọc Hà, trú tại quận Gò Vấp, bị bắt quả tang cùng tăng vật là hai bánh heroin.
Khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan công an thu thêm hơn 10 kg heroin.
Trong khi đó, Nguyễn Văn Toàn là một trong những ông trùm chuyên cung cấp ma túy số lượng lớn.
Cho các đại lý nhỏ trên địa bàn tp hcm cũng đã bị bắt giữ vào sáng nay.
Cùng tăng vật là khoảng 13 viên thuốc lắc và 0,5 kg ketamin được ngụy trang trong bao bì cà phê.
Cũng với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng Lầu Thị Dua và Thảo Thị Dợ, trú tại tỉnh Sơn La vừa bị phát hiện và bắt giữ.
Bánh heroin là tăng vật của vụ án.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận để vận chuyển ma túy từ khu vực biên giới.
Xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu vào nội địa.
Hai đối tượng đã giả làm người đi chợ giấu ma túy vào hàng hóa và đồ dùng để mang ra thị trấn Mộc Châu.
Đang trên đường đi thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên vừa ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Nguyễn Mạnh Hùng.
Trú tại thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên về hành vi giết người.
Trước đó vào sáng ngày 2 tháng 1, Hùng đến nhà bố mẹ vợ để đón vợ và con về.
Do trước đó hai vợ chồng có mâu thuẫn nên vợ Hùng đã bỏ về nhà bố mẹ đẻ.
Khi đến nơi, Hùng phát hiện vợ đang ở cùng phòng với một người đàn ông khác.
Nên đã dùng dao chém vào người và cắt cổ người đàn ông này.
Rất may người đàn ông đã được cấp cứu kịp thời.
Ra tay sát hại rồi hiếp dâm nạn nhân.
Đối tượng Lâm Văn Đời, trú tại huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan công an tỉnh An Giang bắt giữ.
Trước đó sau khi uống rượu xong, Đởi gặp một cô gái chăn dê và sau đó đòi quan hệ tình dục.
Bị nạn nhân từ chối, đối tượng đã ra tay sát hại cô gái và thực hiện hành vi hiếp dâm đối với nạn nhân.
Sau khi gây án, hung thủ điều khiển xe máy về nhà thay đồ và đi ngủ.
Cho đến tối cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng.
Còn tại tp Hcm, với hành vi giết người và cố ý gây thương tích.
Bị cáo Vũ Minh Thành đã bị tuyên án 20 năm tù giam.
Phiên xét xử diễn ra vào chiều qua.
Theo có trạng vào đêm ngày 16 tháng 5 năm 2015, do xảy ra mâu thuẫn.
Nên nhóm của Thành đã dùng mã tấu truy sát một nhóm thanh niên khác.
Gây náo loạn cả khu phố ở công viên Vườn Lan, quận 10, tp hcm.
Thấy nhóm của Thành hung hăng, anh Sơn Liêm, nhân viên khách sạn ngồi uống nước gần đó.
Hốt hoảng tháo chạy thì bị nhóm của Hoan.
Và Thành đuổi chém vào lưng.
Chưa dừng lại, nhóm Thành chém liên tiếp 10 nhát vào người anh Sơn Liêm gây tử vong.
Sau khi gây án, các đối tượng tẩu thoát khỏi hiện trường, nhưng tất cả đã lần lượt bị bắt. Và đến đây bản tin nhanh 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được tạm dừng. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.